Và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 29 tháng 11 năm 2016 đối với đối tượng Nùng A Dung, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại xã Xín Cái, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang về tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép. Cũng phạm tội tổ chức cưỡng ép người khác trốn đi.
Hoặc ở lại nước ngoài trái phép và phải nhận quyết định truy nã số.
Ngày mười 8 tháng 10 năm 2016 của Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Là đối tượng Chảo Thị È, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại xã Mường Than, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Còn về tội mua bán người, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Đối tượng Ly Mí Xính, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Tống Quáng Trải, xã Thượng Phùng.
Huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Và đối tượng Giàng Mí Vàng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Sủng Pờ, xã Thắng Mố, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
cảnh sát điều tra bộ công an phối hợp thực hiện